Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Chu Quang Thành.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang do giao đất trái thẩm quyền.
Ông Chu Quang Thành là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tân An giai đoạn 2010-2020.
Bị khởi tố về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2016, trên cương vị là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân An.
Ông Chu Quang Thành đã chỉ đạo cán bộ chuyên môn của xã lập danh sách giao đất trái thẩm quyền cho các hộ gia.

9 lô đất ở thôn Thắng, xã Tân An gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.